Thưa quý vị khán giả, tay chân miệng là bệnh khá phổ biến ở trẻ nhỏ và chưa có vaccine phòng ngừa.
Dù được xem là bệnh lành tính và có thể điều trị khỏi hoàn toàn.
Nếu không được phát hiện và điều trị kịp thời thì bệnh vẫn có thể dẫn đến các biến chứng rất nguy hiểm.
Như viêm mảng não, viêm não, tổn thương cơ tim, ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe của trẻ nhỏ.
Cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chuyên mục của ANTV.
Thời điểm này cũng là khởi phát của bệnh tay chân miệng khi bắt đầu vào mùa hè.
Vậy thì bác sĩ có thể chỉ ra những cái dấu hiệu nhận biết là bệnh tay chân miệng ở trẻ là gì ạ?
Nếu như một bé mà điển hình thì nó sẽ có biểu hiện là thứ nhất là nó sẽ có những cái biểu hiện ở trong miệng.
Là bé nó sẽ bị lở miệng, bị loét miệng.
Thứ hai nữa là nó sẽ có nổi những cái sang thương ở ngoài lòng bàn tay, lòng bàn chân.
Tuy nhiên đó là những cái thể mà chúng ta nói là điển hình.
nhưng mà có những cái bé nó chỉ nổi
Chỉ nổi ở trong miệng thôi.
Và có những bé nó chỉ nổi ở ngoài da thôi.
Và đặc biệt tay chân miệng nó có một cái đặc điểm là cái sang thương da ngoài cái sang thương ở lòng bàn tay, lòng bàn chân.
Thì có thể sẽ nổi sang thương ở trên mông và trên đầu gối hoặc là ở ngay cùi chỏ.
Đó là những cái thể điển hình.
Đó là khi mà mình nói về điển hình, tức là gặp là mình biết liền.
Nhưng mà thật ra tay chân miệng có những cái trẻ là nó nổi những cái sang thương da cả cả người luôn.
Rất là khó, rất là khó để mà phân biệt.
Cái đó là một cái trường hợp phát ban.
Thậm chí là nó nổi những cái bóng nước rất là lớn, khó phân biệt lại một cái trường hợp là thủy đậu hay là bệnh tay chân miệng thông thường.
Thật ra đối với những trường hợp khó thì cần phải có những cái bác sĩ mà chuyên về cái bệnh tay chân miệng.
Lúc đó chúng ta mới đánh giá và nhận biết được.
Đặc biệt là có những trẻ chỉ lở miệng và phụ huynh hay hay hay nghĩ là trẻ bị mọc răng.
Bởi vì là ở ngoài da hoàn toàn không có một cái biểu hiện gì hết.
Trẻ đó chỉ biếng ăn hoặc là chảy nước miếng thì đó là cũng là những cái trường hợp mà khó chẩn đoán.
Bác sĩ có thể cho biết là bệnh tay chân miệng thì có lây truyền hay không?
Và nó thường là lây truyền qua đường nào thưa bác sĩ?
Khi mà bé đã tiếp xúc lại những cái tiết đường tiêu hóa của một cái bé bị bệnh.
Hoặc là cái người chăm sóc bé, cái bàn tay của người chăm sóc nó sẽ tiếp xúc là những cái chất tiết đường tiêu hóa.
Thì có một số bé đó nó sẽ là tiếp xúc lại những cái chất ói hoặc là đặc biệt là phân.
Phân tiết ra hoặc là tiếp xúc lại những cái bóng nước thì cũng có thể là gây làm cho bé nó sẽ bị bệnh tay chân miệng.
Làm sao để nhận biết tình trạng tiến triển nặng của bệnh tay chân miệng để đưa trẻ đi khám kịp thời ạ?
Khi chúng ta đã nghi ngờ bệnh tay chân miệng thì là phải nên đi khám.
Phải nên đi khám để chúng ta có một cái chẩn đoán.
Và khi đi khám thì là bác sĩ sẽ hướng dẫn cho các bậc phụ huynh biết là có những cái dấu hiệu nào.
Và chúng ta phải đi khám lại ngay.
Đối với tay chân miệng thì thường là chúng ta phải tái khám thường là cách khoảng 1 cho đến 2 ngày.
Tuy nhiên, nếu trẻ có những cái dấu hiệu như sau đây thì là chúng ta phải đi khám lại ngay.
Bởi vì đó là cái biểu hiện có thể trẻ đã có biến chứng.
Thí dụ như là trẻ nó sốt cao mà chúng ta không thể hạ được.
Là cứ 39 40 độ và uống thuốc hạ sốt vô thì hạ cũng không có đáng kể và sau đó là tiếp tục sốt cao nữa.
Hoặc là sốt quá 48 tiếng.
Tức là nếu trẻ sốt không có cao lắm hoặc là hạ được nhưng mà quá 48 tiếng là cũng.
Thì là cũng nên cho trẻ phải đi khám lại ngay.
Khi mà trẻ bị tay chân miệng thì cần phải có chế độ chăm sóc như thế nào?
Để phòng tránh lây nhiễm cũng như là giúp trẻ nhanh bình phục sức khỏe.
Đối với tay chân miệng chúng ta không có thuốc điều trị đặc hiệu.
Và cho đến bây giờ thì chúng ta cũng chưa có những cái loại vaccine để phòng ngừa.
Do đó cái chăm sóc chủ yếu là chúng ta sẽ hỗ trợ và theo dõi biến chứng.
Thì hỗ trợ thứ nhất là đối với lại nếu trường hợp sốt thì chúng ta sẽ sử dụng thuốc hạ sốt.
Theo cái hướng dẫn của bác sĩ và an toàn nhất là chúng ta sẽ sử dụng paracetamol.
Và cái loại đó là an toàn nhất.
Đối với lại một số trẻ thì là cần là có thể nếu là bé không sốt cao.
Nhưng nếu bé đau quá thì cũng có thể sử dụng paracetamol.
Để làm giảm đau cái miệng cho.
Thứ hai nữa là bác sĩ sẽ cho một số thuốc hỗ trợ để cho cái miệng bé nó mau lành.
Hoặc là để cho bé nó sẽ ngủ nó đỡ giật mình, nó ngủ yên hơn.
Thì đó là sẽ là dưới sự hướng dẫn của bác sĩ.
Riêng tại nhà thì các bậc phụ huynh có thể là chăm sóc bằng cách là thứ nhất là chế độ ăn.
Cái chế độ ăn đối với tay chân miệng rất là quan trọng.
Bởi vì sao? Bởi vì là nếu chúng ta không để ý thì có thể là vô hình chung.
Là chúng ta làm cho trẻ sẽ sợ nó biếng ăn luôn.
Thì chúng ta phải làm sao mà thức ăn là đừng có quá nóng.
Đừng có cay, thậm chí chúng ta để hơi mát mát cũng được.
Và nếu cần thì chúng ta phải xay nhuyễn ra bởi vì trẻ nó rất là đau.
Nó không thể nào nó nuốt được những cái thức ăn mà cứng hoặc là nóng.
Hoặc là cay hoặc là chua hết.
Cảm ơn bác sĩ đã tham gia chuyên mục của chúng tôi ngày hôm nay.
Không được tùy tiện cho trẻ dùng các loại thuốc nếu chưa có ý kiến chỉ định của bác sĩ.
Một sai lầm rất hay thường gặp đối với các bậc phụ huynh.
Khi chăm sóc trẻ bị tay chân miệng là tự ý dùng thuốc kháng sinh để điều trị cho trẻ.
Trong khi nguyên nhân gây bệnh tay chân miệng là virus.
Và thuốc kháng sinh không có tác dụng diệt được virus, chỉ có tác dụng diệt vi khuẩn.
Trên thực tế, dùng thuốc kháng sinh không mang lại tác dụng trong trường hợp này.
Khoa Nhi, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh quy tụ các chuyên gia đầu ngành.
Bác sĩ nhiều năm kinh nghiệm khám và điều trị bệnh lý cho trẻ em.
Bên cạnh đó, khoa nhi Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh cũng trang bị hệ thống trang thiết bị kiểm soát nhiễm khuẩn.
Áp dụng quy trình diệt khuẩn, chống nhiễm khuẩn đa phương pháp theo tiêu chuẩn quốc tế.
Giảm thiểu tối đa nguy cơ lây truyền chéo cho trẻ khi đến thăm khám và điều trị.
Bên cạnh đó, khoa nhi Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh cũng trang bị hệ thống trang thiết bị kiểm soát nhiễm khuẩn.
Áp dụng quy trình diệt khuẩn, chống nhiễm khuẩn đa phương pháp theo tiêu chuẩn quốc tế.
Giảm thiểu tối đa nguy cơ lây truyền chéo cho trẻ khi đến thăm khám và điều trị.
Thưa quý vị, trong thời gian chờ đợi một loại vaccine phòng ngừa bệnh tay chân miệng hữu hiệu.
Chúng ta có thể chủ động phòng ngừa bệnh cho trẻ bằng cách giữ cho trẻ ở trong môi trường thông thoáng, sạch sẽ.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị khán giả đã luôn đồng hành cùng chương trình. Xin kính chào và hẹn gặp lại.

hẹn gặp lại
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé